trong một nghìn bốn mươi bốn ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là bảy trăm linh bảy ca số ca còn đang điều trị là ba trăm linh ba ca
Soát các bệnh viện, phấn đấu để các bệnh viện đều đạt mức an toàn, đồng thời yêu cầu các.

1.044 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 707 ca, số ca còn đang điều trị là 303 ca, số ca tử vong là 34 ca. Ca tử vong thứ 33, bệnh nhân 742 là nam, 69 tuổi ở quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Chẩn đoán tử vong, viêm phổi nặng, suy hô hấp tiến triển do COVID-19, biến chứng sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng không hồi phục, nhồi máu cơ tim trên bệnh nhân suy tim, rung nhĩ, đái tháo đường.
Ca tử vong thứ 34, bệnh nhân 1040 là nam, 55 tuổi, ở Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Chẩn đoán tử vong hồi cứu, viêm phổi do COVID-19 biến chứng suy hô hấp tiến triển, sốc nhiễm trùng trên bệnh nhân có tiền sử hội chứng Guillain-Barré, đái tháo đường type 2, suy kiệt nặng.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 57.097 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 1.111 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 16.006 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 39.980 người.
Tại Đà Nẵng hôm nay 31 tháng 8, gần 11.000 thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2020 đã lần lượt được lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra COVID-19 trước khi bước vào kỳ thi chính thức diễn ra từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 9 tới.
Đây là một kỳ thi quan trọng diễn ra trong một thời điểm hết sức đặc biệt, đầy khó khăn và thử thách.
Bắt đầu từ 7 giờ 30 phút sáng nay, toàn bộ thí sinh tham dự đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 tại Đà Nẵng đã có mặt tại 20.
Điểm thi trên địa bàn để được lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra SARS-CoV-2 nhằm chuẩn bị cho một kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc và đúng quy định phòng dịch.
Buổi sáng, thí sinh có mặt tại phòng làm thủ tục dự thi lúc 7 giờ 30 phút tại các điểm thi xét nghiệm và buổi chiều bắt đầu từ 13 giờ 30 phút đến 17 giờ.
Những cá nhân được lấy mẫu xét nghiệm phải tuyệt đối tự cách ly ở nhà trong thời gian chờ kết quả.
Cơ quan chức năng sẽ thông báo kịp thời những trường hợp dương tính để cách ly.
Điều trị trước 12 giờ ngày 2 tháng 9. Những trường hợp không được thông báo đồng nghĩa với kết quả xét nghiệm âm tính, tiếp tục tham gia kỳ thi. Tại điểm thi trường.
Trung học phổ thông Trần Phú đã tiến hành xét nghiệm cho 29 phòng thi với gần 700 thí sinh. Tinh thần của các em là sẵn sàng tham gia xét nghiệm để đảm bảo an toàn, chuẩn bị cho kỳ thi vào ngày mùng 2, mùng 3, mùng 4 tháng 9 sắp tới đây. Hôm nay xét nghiệm thì em thấy rất là phấn khởi và vui vì khi mà đi tập trung làm bài thì sẽ không bị lo lắng về vấn đề sức khỏe và mình có thể tập trung làm bài tốt hơn.
Dạ, theo em thì cái việc mà lấy mẫu trước khi thi như này thì cần thiết cho tất cả các bạn học sinh tham gia kỳ thi cũng như là các cán bộ coi thi.
Thì nhằm giảm thiểu tối đa những cái nguy cơ, những cái dịch bệnh mà có thể xảy ra.
Đối với cán bộ giáo viên, nhân viên, công an, y tế làm nhiệm vụ tại điểm thi chính thức và lực lượng tại chỗ của điểm thi dự phòng.
Sẽ được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm trong ngày mai, 1 tháng 9.
Thưa quý vị, mùa tựu trường năm nay khác biệt so với mọi năm bởi sự tác động và ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Do vậy, để kết hợp chặt chẽ với nhà trường khi cho học sinh trở lại với quồng quay học tập ở năm học mới.
Các bậc phụ huynh cần trang bị cho con những thói quen an toàn trong mùa dịch.
Từ mùng 1 tháng 9, học sinh cả nước bắt đầu trở lại trường để chuẩn bị cho năm học mới 2020-2021.
Mùa tựu trường năm nay chắc hẳn sẽ rất khó quên, không chỉ với các em học sinh mà còn đối với các bậc làm cha, làm mẹ.
Các thầy cô giáo. Người lớn với những tâm tư và muôn vàn cảm xúc khác nhau khi con trẻ bắt đầu bước vào năm học mới.
Giữa lúc Covid-19 vẫn còn diễn biến khó lường.
Các nhà trường cũng đã xây dựng sẵn những kịch bản và tổ chức cho các thầy cô giáo tập dượt.
Từ việc đón trả học sinh đến việc phát hiện có học sinh bị sốt thì xử lý như thế nào.
Đảm bảo an toàn cho học sinh khi đến trường là yếu tố hàng đầu.
Do vậy, nhà trường có nhiều kênh liên lạc với phụ huynh để có sự phối hợp đảm bảo công tác phòng chống dịch hiệu quả nhất.
Ban chỉ đạo vệ sinh an toàn thực phẩm tỉnh Đồng Nai đã cùng các ngành chức năng có liên quan xử lý khẩn cấp sản phẩm không bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trước đó, bệnh nhân Nguyễn Thị Thùy, 20 tuổi, nhập viện cấp cứu trong tình trạng nuốt không được, yếu cơ thở khó.
Trong khi đó, bệnh nhân Nguyễn Thị Gấm, 26 tuổi, chị gái của bệnh nhân Thủy tuy vẫn tỉnh táo nhưng cơ thể chưa phục hồi tốt, vẫn phải thở máy hỗ trợ.
Theo người nhà bệnh nhân, Thùy đặt mua trên mạng xã hội sản phẩm Minh Chay, sau khi ăn thì xuất hiện triệu chứng đau đầu, chóng mặt, buồn nôn.
Trong ngày 31 tháng 8, đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Đồng Nai đã tiến hành kiểm tra một số cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm chay trên địa bàn.
Liên quan đến vụ ngộ độc pate Minh Chay xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới có địa chỉ tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết sau khi nhận thông tin về những vụ ngộ độc liên quan đến sản phẩm của công ty này.
Cục đã tiến hành kiểm tra, lấy mẫu kiểm nghiệm từ ngày 19 tháng 8, đồng thời có quyết định đình chỉ sản xuất kinh doanh của công ty này từ ngày 20 tháng 8.
Tuy nhiên, trên trang web của công ty lại đăng thông báo thu hồi sản phẩm được sản xuất từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 28 tháng 8.
Như vậy thì có hay không việc công ty này vẫn tiếp tục sản xuất thêm 8 ngày mặc dù đã bị đình chỉ hoạt động?
Ngay sau khi phát hiện thông tin ngộ độc liên quan đến các sản phẩm pate Minh Chay của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới.
Ngày 18 tháng 8, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã gửi mẫu sản phẩm pate mà bệnh nhân đang dùng để kiểm nghiệm.
Vào ngày 20 tháng 8 cho kết quả, trong sản phẩm có vi khuẩn chứa độc lực mạnh, ảnh hưởng kéo dài đến sức khỏe, có nguy cơ gây tử vong.
Song song với đó, ngày 19 tháng 8, Cục An toàn Thực phẩm cũng đã đến kiểm tra cơ sở sản xuất, lấy mẫu xét nghiệm các sản phẩm tại công ty.
Ngày 20 tháng 8, Cục có quyết định đình chỉ toàn bộ hoạt động sản xuất của công ty.
Chúng tôi đã đến kiểm tra và lập biên bản và đã yêu cầu dừng tất cả cái hoạt động sản xuất của công ty này, bán qua mạng cho đến từng gia đình trực tiếp luôn.
Cho nên vấn đề đó là hiện nay chúng tôi đang yêu cầu là công ty phải thông báo các gia đình để mà thu hồi sản phẩm đó, không sử dụng, ngừng sử dụng tất cả các sản phẩm của công ty này.
Giải thích về việc phát đi thông báo thu hồi sản phẩm được sản xuất từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 28 tháng 8.
Mặc dù bị đình chỉ hoạt động từ ngày 20 tháng 8, lãnh đạo công ty trách nhiệm hai thành viên Lối Sống Mới cho biết.
Việc sản xuất và kinh doanh pate Minh Chay đã được dừng từ ngày 20 tháng 8, nhưng các sản phẩm khác của công ty thì vẫn bán ra bình thường cho đến khi có yêu cầu đóng cửa công ty.
Hiện cơ sở này đã phát đi thông báo thu hồi tất cả các sản phẩm, không chỉ riêng pate Minh Chay.
Trong khi chờ những kết luận tiếp theo thì Cục An toàn Thực phẩm cũng khuyến cáo người dân không dùng các sản phẩm khác của công ty Lối Sống Mới để đảm bảo an toàn.
Các địa phương tích cực chỉ đạo nông dân đẩy nhanh tiến độ thu hoạch lúa hè thu để bảo đảm chắc ăn.
Dự kiến đến ngày năm tháng 9, toàn bộ lúa hè thu tại Quảng Bình được thu hoạch xong và người dân tiến hành làm đất để đón lượng lớn phù sa từ lũ.
Vụ sản xuất này, Quảng Bình sử dụng các giống ngắn ngày chất lượng cao như HN6, HT1, nếp SVN1, DV108 nên giá lúa trên thị trường khá cao, mang lại niềm vui cho người nông dân.
Tiếp theo là một số thông tin kinh tế thị trường mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Như giá cà phê trong nước tăng giảm trái chiều, giá lợn hơi giảm mạnh hay giá lúa gạo duy trì mức cao.
Giá cà phê trong nước biến động trái chiều, hiện quanh ngưỡng 33.500 đồng một kg.
Cụ thể tại Đắk Lắk, giá cà phê tăng nhẹ 100 đồng một kg, khoảng từ 33.600 đến 33.800 đồng một kg.
Tại Lâm Đồng, giảm nhẹ 100 đồng một kg, giao dịch ở mức 33.100 đến 33.200 đồng một kg.
Còn tại Gia Lai hiện đang ở mức giá 33.400 đồng một kg.
Giá lợn hơi trên cả nước đồng loạt giảm mạnh.
Miền Bắc có nơi giảm đến 5.000 đồng một kg, giao dịch trong khoảng 76.000 đến 81.000 đồng một kg.
Tại miền Trung, Tây Nguyên có mức giá từ 77.000 đến 82.000 đồng một kg.
Tại thị trường miền Nam ổn định hơn, cụ thể ở một số tỉnh như Bình Phước, Đồng Nai, An Giang.
Cao nhất ở mức 82.000 đồng, thấp nhất là Bạc Liêu, Vĩnh Long ở mức.
Giá lúa gạo tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục giữ ở mức cuối tuần qua do nhu cầu giao dịch chậm.
Song đây vẫn là mức giá cao với lúa gạo Việt Nam kể từ đầu năm tới nay.
Cụ thể, lúa tươi OM 9582 có giá 6.200 đồng một kg, giá lúa OM 6976 ở mức 6.150 đồng một kg.
Đài thơm 8 có giá 6.300 đồng một kg, nàng hoa chín 6.500 đồng một kg.
Giá gạo cũng duy trì ở mức ổn định.
Giá gạo NL.
Ir 504 giao động ở mức 8.900 đến 9.000 đồng một kg.
Gạo NLOM 5451 ở mức 9.100 đồng một kg.
Gạo OM 18 ở mức 9.400 đồng một kg.
Gạo Đài Thơm 8 ở mức 9.500 đồng một kg.
Gạo TPIR 504 10.550 đồng một kg.
Ở cuối chương trình, mời quý vị khán giả cùng chúng tôi điểm lại những thông tin đáng chú ý của ngày hôm nay.
Hôm nay 31 tháng 8 tại trụ sở báo Nhân dân.
Truyền hình Nhân dân trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 5 năm ngày phát sóng chính thức.
Và nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ trao tặng cho tập thể cán bộ phóng viên nhân viên truyền hình nhân dân.
Ngày hôm nay tại Đà Nẵng, gần 11.000 thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2020.
Đã lần lượt được lấy mẫu xét nghiệm.
Kiểm tra COVID-19 trước khi bước vào thi chính thức.
Kỳ thi này sẽ diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 9 tới.
Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai hiện đang điều trị hai ca bệnh nghi ngộ độc.
Sau khi sử dụng sản phẩm pate Minh Chay của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới.
Trước đó công ty này đã bị đình chỉ sản xuất từ ngày 20 tháng 8.
Đến nay đã có gần 10 người bị ngộ độc sau khi sử dụng sản phẩm pate Minh Chay.
Thưa quý vị, đến đây thì chương trình Thời sự 45 phút chiều nay của Truyền hình Nhân dân.
Cũng xin được dừng lại.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.